Dương vật là một cơ quan sinh sản cho phép nam giới đi tiểu và thỏa mãn nhu cầu tình dục.
Xét về cấu tạo ngoài, dương vật có hình trụ mềm và được chia thành hai phần.
Phần thân kéo dài từ bụng dưới đến đầu dương vật và phần đầu dương vật hay còn gọi là quy đầu.
Đây là một lớp da phủ lên đầu dương vật gọi là bao quy đầu.
Nếu chưa cắt bao quy đầu, phần dương vật sẽ bị lộ ra ngoài.
Ung thư dương vật xảy ra khi các tế bào ác tính trong dương vật phát triển ngoài tầm kiểm soát.
Ung thư có thể hình thành ở bất kỳ vị trí nào trên dương vật, bao gồm cả ngoài và bên trong dương vật.
Tuy nhiên, nó thường bắt đầu ở phần đầu dương vật hoặc bao quy đầu khi chưa cắt bao quy đầu.
Ung thư dương vật nếu được điều trị trong giai đoạn đầu, ung thư sẽ không tiến triển.
Tuy nhiên, nếu kéo dài thời gian điều trị, ung thư dương vật sẽ di căn sang các bộ phận khác trong cơ thể, gây khó khăn hơn trong quá trình điều trị sau này.
Một câu hỏi mà rất nhiều người thắc mắc đó là ung thư dương vật sẽ sống được bao lâu?
Để trả lời cho câu hỏi này, theo các chuyên gia nam học, tùy thuộc vào thời gian phát hiện bệnh, tình trạng và sự đáp ứng của người bệnh trong quá trình điều trị.
Tuy nhiên, bệnh càng phát hiện sớm, thời gian sống sẽ kéo dài.
Để trả lời cho câu hỏi ung thư dương vật sống được bao lâu, bác sĩ sẽ cần phải dựa vào các yếu tố như thời gian phát hiện bệnh, diễn tiến của quá trình điều trị mới có thể trả lời được câu hỏi này.
Để giảm thiểu nguy cơ mắc bệnh, nam giới nên duy trì thói quen tốt như sinh hoạt tình dục an toàn, tránh các sản phẩm từ thuốc lá.
Khi có những dấu hiệu đầu tiên xuất hiện trên dương vật như nổi cục u hoặc đổi màu da, nam giới hãy đến khám tại bác sĩ chuyên khoa nam học để chắc chắn rằng về sức khỏe của cậu nhỏ.
Đến nay, nguyên nhân chính gây ra ung thư dương vật vẫn chưa rõ ràng.
Tuy nhiên, các nhà khoa học nhận thấy nam giới có những yếu tố sau đây thì nguy cơ mắc bệnh sẽ cao hơn.
Có virus sinh u nhú ở người HPV.
Những người trên 60 tuổi, những người hút thuốc lá, hệ thống miễn dịch suy yếu do mắc các bệnh hivs.
Không cắt bao quy đầu, khi ấy chất lỏng và các chất khác có thể tích tụ dưới bao quy đầu làm tăng khả năng phát triển ung thư.
Nam giới bị hẹp bao quy đầu khiến cho phần này bị bó chặt và khó rửa sạch, dẫn tới tình trạng tích tụ bựa sinh dục.
Theo thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Đình Quân, Phó trưởng khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ và phục hồi chức năng, Bệnh viện Gia liễu Trung ương.
Ung thư dương vật có thể điều trị hiệu quả hay không sẽ phụ thuộc vào những yếu tố như sau.
Giai đoạn phát hiện bệnh ung thư, vị trí và kích thước của khối u, ung thư mới được chẩn đoán hay đã di căn.
Phát hiện ung thư càng sớm đồng nghĩa với việc điều trị chữa khỏi bệnh sẽ dễ dàng hơn.
Ngược lại, nếu ung thư dương vật phát hiện muộn, nhiều khả năng ung thư đã lây lan ra ngoài dương vật.
Lúc này, bệnh ung thư dương vật sẽ trở nên rất khó điều trị. Ung thư dương vật thì cũng như tất cả các cái loại ung thư khác thôi, nó là một bệnh lý ác tính rõ ràng và nó có thể di căn và gây tử vong.
Đối với những cái ung thư dương vật mà phát hiện sớm ở giai đoạn sớm, khối ung thư chỉ ở tại chỗ thôi.
Thì sau khi điều trị thì tất cả các nghiên cứu người ta nhận thấy rằng là tỷ lệ khỏi và sống sau 5 năm gần như là đạt được 100%.
Tuy nhiên, nếu mà ở giai đoạn muộn, có nghĩa là khối u đã xâm lấn sâu và tế bào đã.
Di căn hạch hay là các cái cơ quan khác thì kể cả.
Phối hợp rất nhiều phương pháp, ví dụ như phẫu thuật này, xạ trị này, hóa trị này.
Thì tỷ lệ mà sống sau 5 năm cũng cao lắm, cũng chỉ đạt được khoảng hơn 20% thôi, tỷ lệ tử vong rất là cao.
Đối với ung thư dương vật ấy, thì thứ nhất là nhận thức của dân ta, của nhân dân ta còn chưa cao.
Cái thứ hai là vì bị bệnh ở vùng sinh dục là vùng tương đối là nhạy cảm.
Thì người dân rất là ngại, rất nhiều bệnh nhân đến đây người ta hỏi tại sao người ta đến muộn.
Thì người ta bảo là ngại lắm.
Giờ cái bị bệnh ở chỗ đấy không biết nói với ai, không biết khám ở đâu.
Thì người ta cái tâm lý ngại ngùng làm cho người ta đến viện muộn.
Có một cái đặc điểm mà tôi nhận thấy ở các cái bệnh nhân ung thư dương vật ấy.
Thì khi mà cắt bỏ bộ phận sinh dục đi thì thứ nhất nó ảnh hưởng.
Mà cái mà mình nhãn tiền nhìn thấy là đấy là ảnh hưởng đến mặt mặt chức năng.
Đấy là chức năng sinh sản, chức năng tiểu tiện.
Hai chức năng, một trong những chức năng mà cực kỳ quan trọng.
Của đàn ông. Đấy. Cái thứ hai là nó tác động rất lớn, ảnh hưởng rất lớn về mặt tâm lý.
Tâm lý cho người bệnh. Đấy, nó như một cái sang chấn tâm lý rất mạnh.
Thì làm cho người ta có nhiều bệnh nhân rất là bất hợp tác. Đấy, bất hợp tác.
Người ta không chấp nhận được cái sự thật đấy.
Và người ta không hợp tác để điều trị.
Bệnh nhân ung thư dương vật nên đi khám năm khoa để điều trị sớm.
Bởi kéo dài thời gian thì tỷ lệ sống sẽ giảm nhanh.
Hầu hết, nam giới đều nghe nói ung thư tinh hoàn.
Tuy nhiên, ung thư dương vật.
Ít được đề cập bởi căn bệnh này khá hiếm gặp.
Tại Mỹ mỗi năm có khoảng 2.300 người được chẩn đoán mắc ung thư dương vật.
Chiếm chưa tới 1% các trường hợp ung thư ở nam giới.
Ung thư dương vật phổ biến ở châu Phi, châu Á và Nam Mỹ hơn.
Theo số liệu của cơ quan nghiên cứu ung thư quốc tế.
Năm 2020, ước tính có khoảng 36.000 người được chẩn đoán mắc ung thư dương vật trên toàn cầu.
Trong đó có hơn 13 200 ca tử vong.
Tỷ lệ sống thêm ít nhất 5 năm đối với những người vừa phát hiện mắc ung thư dương vật là khá cao.
Tại Mỹ, tỷ lệ này là 65.
Tuy nhiên, tỷ lệ sống cũng phụ thuộc vào nhiều yếu tố, trong đó có giai đoạn phát hiện ra bệnh.
Các triệu chứng thường bộc lộ trên da như vùng da vùng kín dày hơn, thay đổi màu da.
Xuất hiện khối u, vết loét hơn 4 tuần không khỏi và có thể gây dì máu.
Trên dương vật hoặc bao quy đầu có thể nổi nốt mẩn đỏ, vết sưng nhỏ, sân sui hoặc vết sưng phẳng.
Màu nâu xanh, tiết dịch có mùi hoặc chảy máu dưới bao quy đầu cũng là dấu hiệu cảnh báo mắc ung thư dương vật.
Một dấu hiệu khác đó là tình trạng sưng ở phần cuối cơ quan này, đặc biệt là khi bao quy đầu bị thắt lại, khó co kéo lên.
Khi ung thư lan tới hạch bẹn, các hạch bạch huyết ở đây sẽ bị sưng lên để phản ứng với nhiễm trùng và tạo thành khối dưới da.
Các hạch bạch huyết là tập hợp các tế bào của hệ thống miễn dịch.
Lúc khỏe mạnh thì có kích thước bằng hạt đậu, hầu như không thể cảm nhận được. Ngoài các dấu hiệu ở trên vùng da kín, tình trạng mệt mỏi, buồn nôn, sốt.
Phát ban, mạch tăng cao, đau bụng thường xuyên, sụt cân không rõ nguyên nhân cũng có thể là những dấu hiệu cảnh báo mắc ung thư dương vật.
Bác sĩ Quân chia sẻ thêm, ung thư dương vật là một bệnh lý ác tính nhưng không phổ biến.
Bệnh này chỉ chiếm 1% các ca ung thư ở nam giới tại Mỹ và khoảng 2.300 ca mắc mới và 400 ca tử vong hàng năm.
Bệnh phổ biến hơn ở các nước châu Phi, châu Á và Nam Mỹ, chiếm khoảng 10 20% tổng số các khối u ác tính ở nam giới.
Việt Nam chưa có số liệu thống kê, nhưng tình trạng ô nhiễm môi trường và chất lượng cuộc sống căng thẳng cũng có thể gia tăng tình trạng mắc ung thư này.
Các yếu tố nguy cơ của bệnh bao gồm tiên sử hẹp, viêm bao quy đầu, viêm mãn tính, chấn thương dương vật.
Nam giới không cắt bao quy đầu, hút thuốc lá, vệ sinh kém và có tiền sử mắc các bệnh lý lây chuyển qua đường tình dục, nhất là HIV.
Bên cạnh đó, những người nhiễm virus u nhú ở người HPV cũng tăng khả năng cao mắc ung thư dương vật.
HPV là yếu tố gây bệnh phổ biến nhất.
Bác sĩ Quân cũng cho biết thêm, ung thư ở giai đoạn 1 và 2 vẫn còn giới hạn ở dương vật, có tỷ lệ sống sau 5 năm khoảng 85% sau phẫu thuật.
Ung thư giai đoạn 3 và 4 có tỷ lệ sống sau 5 năm khoảng.
Nếu ung thư dương vật di căn từ các bộ phận xa trên cơ thể, tỷ lệ sống sau 5 năm là.
Việc phát hiện ung thư giai đoạn sớm có ý nghĩa vô cùng quan trọng, quyết định hiệu quả điều trị và thời gian sống của bệnh nhân.
Xuất hiện các dấu hiệu bất thường trên vùng da bìu, da bao quy đầu, da dương vật, nhất là kèm hạch, nên đi đến bệnh viện để thăm khám càng sớm càng tốt.
Nam giới có độ tuổi từ 60 tuổi nên thường xuyên tự kiểm tra những thay đổi ở bộ phận sinh dục, thăm khám sức khỏe định kỳ.
Mỗi 6 tháng một lần tại cơ sở y tế có chuyên khoa năm học, ung biếu để tầm soát ung thư khi có những yếu tố nguy cơ.
Cánh mày râu nên có đời sống tình dục lành mạnh, một vợ một chồng, sử dụng bao cao su trong quan hệ tình dục để tránh nhiễm HPV, HIV cũng như các loại vi khuẩn virus khác.
Không hút thuốc lá, rượu bia, tránh lạm dụng rượu bia nhiều, tập thể dục hàng ngày, ăn uống khoa học để hạn chế căng thẳng và tránh tiếp xúc với hóa chất độc hại cũng như giúp phòng bệnh.
Điều trị ung thư dương vật sẽ dựa vào giai đoạn bệnh, triệu chứng, bác sĩ sẽ lựa chọn phối hợp với nhiều biện pháp điều trị ung thư dương vật.
Một số biện pháp điều trị ung thư dương vật bao gồm phẫu thuật, đây là phương pháp chủ yếu để điều trị ung thư dương vật. Phẫu thuật có thể bao gồm cắt bao da quy đầu, ung thư nông chưa xâm lấn ở da bao quy đầu, phẫu thuật cắt một phần dương vật, phẫu thuật cắt toàn bộ dương vật, mở niệu đạo ra tầng sinh môn, hoặc có thể phết hạch bẹn, di căn nhiều hạch hoặc hai bên sẽ phết hạch rộng ra một khối. Nếu di căn hạch bẹn sâu hoặc hạch chậu sẽ tiến hành phết hạch rộng rãi kiểm tra hạch chậu.
Phương pháp tiếp theo đó là xạ trị. Phương pháp xạ trị đóng vai trò bổ sung sau phẫu thuật.
Phương pháp xạ trị được thực hiện khi vùng di căn hạch bẹn, vùng chậu hai bên có 4 giai đoạn được áp dụng xạ trị bao gồm: giai đoạn ung thư xâm lấn có tổ chức dưới niêm mạc, dưới da, chưa di căn hạch, chưa có di căn xa; giai đoạn hạch di căn sau khi phẫu thuật vết hạch, phòng tái phát, phối hợp với điều trị hóa chất, xạ trị giảm đau ở vùng di căn xương.
Phương pháp điều trị tiếp theo đó là hóa trị. Hóa trị có thể được dùng trước hoặc sau khi phẫu thuật để bổ trợ. Sử dụng trước đối với ung thư dương vật phát triển nhanh, độ mô học cao, cần hóa chất để thu nhỏ hạch.
Trong trường hợp ung thư lan rộng không thể phẫu thuật thì hóa trị sẽ giúp giảm thiểu các triệu chứng, kéo dài thời gian cho bệnh nhân.
Các phương pháp giúp nam giới phòng bệnh ung thư dương vật bao gồm.
Chú ý vệ sinh cá nhân, cơ quan sinh dục sạch sẽ, cắt tách bao quy đầu sớm trong trường hợp hẹp hay dài bao quy đầu. Nên vệ sinh sạch sẽ sau khi quan hệ để tránh viêm nhiễm. Quan hệ tình dục an toàn, tránh mắc các bệnh lây truyền qua đường tình dục. Khám sức khỏe định kỳ 6 tháng một lần hoặc 1 năm một lần.
Nếu có những dấu hiệu bất thường nghi ngờ mắc ung thư dương vật nên đi kiểm tra ngay tại cơ sở chuyên khoa ung biếu để phát hiện sớm và điều trị bệnh kịp thời.